Chiều ngày 23 tháng 8, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã dẫn đầu đoàn công tác đến thăm và làm việc với huyện ủy huyện Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi về kết luận 61 và quyết định 67 về nâng cao vai trò trách nhiệm của hội nông dân.
Trong phát triển nông nghiệp nông thôn.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân huyện đảo Lý Sơn trong chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí cho rằng huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi có vị trí đặc biệt quan trọng trong việc bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Có hệ thống di tích văn hóa lịch sử lâu đời, khẳng định chủ quyền biển đảo như lễ khao lề thế lính Hoàng Sa, Âm Linh Tự.
Do vậy, Lý Sơn cần giữ gìn những giá trị lịch sử này.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng cần quan tâm đầu tư phát triển huyện đảo Lý Sơn, tranh thủ các nguồn vốn khác để phát triển.
Đồng chí Trương Thị Mai gợi ý, Lý Sơn cũng cần quan tâm về vấn đề y tế, nước ngọt.
Sắp xếp lại toàn bộ nơi làm việc của các cán bộ công chức để tận dụng hệ thống cơ quan, cơ sở vật chất trên đảo.
Trước đó, đồng chí Trương Thị Mai đã đến thăm mô hình sản xuất giỏi do Hội Nông dân.
Hỗ trợ bằng quỹ hỗ trợ nông dân tại xã An Hải, huyện Lý Sơn và đi thăm một số di tích, danh lam thắng cảnh tại huyện đảo này.